Thưa quý vị, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa ký ban hành công điện số 05 CDTTG.
Về việc tăng cường công tác phòng chống dịch dịp Tết Nguyên đán và mùa lễ hội hai nghìn hai mươi bốn.
Công điện gửi các bộ trưởng, thủ trưởng cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ.
Chủ tịch Ubnd các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Thủ tướng Chính phủ, trưởng Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 yêu cầu.
Các bộ ngành địa phương quán triệt và tổ chức thực hiện nghiêm chỉ thị của Ban Bí thư.
Về việc tổ chức Tết Quý Mão 2023 và chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc tăng cường các biện pháp đảm bảo đón Tết Nguyên đán Quý Mão 2024.
Vui tươi, lành mạnh, an toàn, tiết kiệm.
Bộ Y tế tiếp tục thường xuyên theo dõi, bám sát tình hình dịch bệnh trong nước, quốc tế.
Phối hợp với Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Chỉ đạo việc triển khai các biện pháp phòng chống dịch, nhất là với dịch bệnh COVID-19.
Chủ động giám sát, phát hiện sớm, xử lý ổ dịch kịp thời, không để lây lan.
Bùng phát trong cộng đồng và hạn chế xảy ra các trường hợp chuyển bệnh nặng, tử vong.
Thúc đẩy mạnh mẽ hơn nữa công tác tiêm chủng vaccine phòng COVID-19.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch chủ trì, phối hợp với Bộ Y tế và Ủy ban Nhân dân các tỉnh.
Thành phố trực thuộc Trung ương chỉ đạo hướng dẫn các cơ sở kinh doanh dịch vụ du lịch.
Triển khai các biện pháp đảm bảo an toàn cho khách du lịch và người dân.
Tăng cường kiểm tra, giám sát việc tổ chức các hoạt động, sự kiện.
Dịp Tết Nguyên đán và mùa lễ hội đầu năm hai nghìn hai mươi.
Các bộ Công an, Quốc phòng, Giao thông Vận tải, Công thương, Ngoại giao và các bộ ngành liên quan.
Theo chức năng nhiệm vụ quyền hạn được giao, phối hợp với các địa phương.
Tiếp tục thực hiện hiệu quả các giải pháp đảm bảo an ninh trật tự, an toàn xã hội.
và lưu thông hàng hóa trong thời gian Tết Nguyên đán và dịp lễ hội đầu năm.
Để người dân được đón Tết an toàn, vui tươi, lành mạnh.